Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, từ khoảng chiều nay, thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc sẽ có sự thay đổi đáng kể.
Khi khối không khí lạnh mạnh sẽ tràn xuống nước ta và khiến cho mưa rông gia tăng mạnh cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to và rông.
Cùng với mưa lớn thì không khí lạnh sẽ khiến cho nền nhiệt giảm mạnh.
Trong đêm nay chỉ ở mức là 15 mười 19 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi cao như là tại Sapa, Lào Cai hay là Mẫu Sơn của Lạng Sơn.
Có thể giảm xuống dưới ngưỡng 8 độ, trời chuyển rét.
Tuy nhiên do khối không khí lạnh lần này khá mạnh với bản chất là khô.
Nên sang ngày mai, Bắc Bộ sẽ nằm sâu trong khối không khí lạnh khô thì mưa sẽ giảm.
Nhưng do tác động của không khí lạnh nên nhiệt độ trưa chiều mai tại đây chỉ ở mức là 20 hai mươi 23 độ, có nơi thấp hơn.
Đối với các tỉnh thành miền Trung, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Quảng Trị.
Thì cùng với quá trình dồn xuống phía nam của không khí lạnh mạnh.
Nên từ chiều tối nay tại đây mưa rông sẽ tăng mạnh.
Nhưng từ ngày mai, khi đã nằm trọn trong khối không khí lạnh thì trời sẽ chuyển tạnh giáo.
Với nền nhiệt độ giảm khá sâu, trưa chiều mai ở mức là 20 hai mươi ba độ.
Sang ngày mai, khi đã nằm trọn trong khối không khí lạnh thì khu vực này sẽ giảm mưa.
Và vùng mưa lớn sẽ lan xuống các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Khiến cho nền nhiệt tại đây cũng giảm với mức nhiệt trưa chiều mai là 23 đến 26 độ.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Riêng tại các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận thì chỉ có mưa vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 26 hai 29 độ.
Ở phía Nam, tại Tây Nguyên vẫn duy trì mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nền nhiệt độ cao nhất ngày mai là 28 ba mươi một độ.
Còn tại các tỉnh thành Nam Bộ, về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực này sẽ còn nắng gián đoạn với nền nhiệt độ trưa chiều mai.
Là từ 30.
Đến 33 độ. Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa phổ biến ít mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4.
Từ chiều tối nay, gió mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa thì sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Làm giảm tầm nhìn xa xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to. Ngày mai giảm mây, có mưa vài nơi với gió đông bắc cấp 3.
Trong mưa rông có thể xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, trời rét.